Hiện nay tình trạng ngộ độc thực phẩm và nhiễm độc thực phẩm đang ngày càng gia tăng với mức độ nghiêm trọng.
Thậm chí đã có nhiều trường hợp tử vong vì sử dụng thực phẩm không đảm bảo an toàn.
Chia sẻ với báo Sức khỏe và Đời sống, bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thị Việt Anh.
Phó trưởng khoa nội tiêu hóa Bệnh viện 198 thông tin.
Ngộ độc thực phẩm hay còn gọi là ngộ độc thức ăn là tình trạng gây ra do ăn, uống phải thức ăn.
Nước uống bị nhiễm khuẩn, nhiễm độc hay những loại thực phẩm bị nhiễm vi khuẩn.
Virus gây bệnh, bị biến chất, ôi thiêu, có chất bảo quản, chất phụ da.
Ngộ độc thực phẩm có thể do nhiều nguyên nhân gây ra.
Trong đó, ngộ độc thực phẩm do vi sinh vật là chủ yếu, vi khuẩn, virus, ký sinh trùng, nấm men và nấm mốc.
Ngộ độc thực phẩm có thể do thức ăn bị biến chất, ôi thiêu.
Một số loại thực phẩm khi để quá lâu sẽ bị ôi thiêu và phát sinh ra chất độc.
Ngộ độc do ăn phải những loại thực phẩm có sẵn chất độc.
Khi ăn phải những loại thực phẩm có sẵn chất độc.
Rất có thể bị ngộ độc cao như cá nóc, cá cóc, mật cá chấm, nấm độc, khoai tây mọc mầm, một số loại đậu.
Bên cạnh đó, một nguyên nhân khác đó là ngộ độc thực phẩm do nhiễm các chất hóa học.
Thực phẩm được nuôi trồng, chế biến tại các khu vực mà nguồn nước, đất bị ô nhiễm.
Có kim loại nặng xuất phát từ khâu sản xuất, bảo quản, chế biến sản phẩm.
Ngộ độc thực phẩm cũng có thể do chất bảo quản, chất ép chín trái cây nhanh, thuốc bảo vệ thực vật, hóa chất phụ gia. Ngộ độc thực phẩm hay là ngộ độc thức ăn là cái tình trạng người bệnh bị trúng độc hay là ngộ độc đồ ăn thức uống, mà những thức ăn đồ uống này thì.

Sau khi mà người bệnh bị ngộ độc thì có thể xuất hiện sau vài giờ hoặc là vài ngày.
Các cái triệu chứng thì các cái dấu hiệu từ nhẹ đến nặng.
Nhưng thông thường thì có thể là các cái triệu chứng như là đau bụng, nôn, buồn nôn, sốt hay là tiêu chảy.
Và các cái dấu hiệu này thì nó cũng rất dễ nhầm với các cái bệnh lý tiêu hóa khác như là viêm dạ dày hay là viêm ruột thừa.
Cũng theo bác sĩ Việt Anh, ngộ độc thức ăn là một mối lo trước mắt và luôn luôn có nguy cơ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Bởi đây là bệnh truyền qua thực phẩm xảy ra rất phổ biến, nhất là ở nước ta đang phát triển.
Có nhiều nguyên nhân gây ra tình trạng ngộ độc thức ăn.
Trong đó có thể là do nguyên liệu làm thức ăn, bao gồm vật nuôi, làm thức ăn, trái cây tươi, củ quả, rau xanh.
Chứa những loại vi khuẩn và cả thủy hải sản bị nhiễm vi khuẩn, virus từ nguồn nước bị ô nhiễm.
Chính vì vậy, lý do đầu tiên làm thức ăn bị nhiễm vi sinh vật đó là do dùng nguyên liệu nhiễm trùng.
Nguyên liệu sống, rau xanh, trái cây sử dụng phân hữu cơ khi nuôi trồng.
Loại thực phẩm tồn chữ, bảo quản chế biến, vận chuyển không đúng cách cũng sẽ bị lây nhiễm vi sinh vật, từ đó lan tỏa độc tố.
Ngoài ra, ô nhiễm thực phẩm có thể xảy ra khi chúng ta chạm vào nguồn thức ăn bị nhiễm khác.
Hoặc chúng tiếp xúc với vật dụng chế biến thực phẩm bị ô nhiễm như kệ đựng chung thức ăn, đồ sống, đồ chín.
Rau, thớt cũng là lý do gây ra ngộ độc thực phẩm.
Triệu chứng của ngộ độc thực phẩm có thể xuất hiện từ vài giờ cho đến vài ngày kể từ khi bạn ăn thức ăn bị nhiễm độc.
Triệu chứng nặng nhẹ, kéo dài, mau khỏi phụ thuộc vào các loại tác nhân gây ngộ độc, lượng thức ăn tiêu thụ và hệ miễn dịch của bạn.
Việc điều trị ngộ độc thực phẩm sẽ phụ thuộc vào chủng loại gây ra ngộ độc là vi khuẩn, virus hay ký sinh trùng và lượng chất độc đã ăn phải.
Biểu hiện ngộ độc thức ăn có thể là tiêu chảy, có khi chỉ thoáng qua rồi tự hết, cũng có khi rầm rộ, phân toàn nước hoặc có nhảy máu.
Người bệnh có thể đau bụng âm ỉ, mót dặn hoặc quặn từng cơn.
Người bệnh cũng có thể buồn nôn và nôn, có khi kèm theo sốt cao, lạnh run. Nếu kéo dài hơn 24 giờ, dễ dẫn tới tình trạng nhiễm trùng huyết.
Bác sĩ Việt Anh chia sẻ, đau bụng là một trong những biểu hiện của ngộ độc thực phẩm đầu tiên mà bạn thường gặp.
Trong trường hợp ngộ độc thực phẩm, các vi sinh vật gây hại có thể tạo ra độc tố, gây kích ứng niêm mạc dạ dày và ruột.
Điều này có thể dẫn tới viêm đau ở dạ dày, làm xuất hiện các triệu chứng đau bụng.
Nguyên nhân gây ra triệu chứng đau là do sự co thắt cơ dạ dày vùng trên rốn hoặc ruột non quanh rốn để tăng tốc độ chuyển động tự nhiên của ống tiêu hóa nhằm loại bỏ các sinh vật gây hại càng nhanh càng tốt.
Tuy nhiên, đau bụng là triệu chứng phổ biến của nhiều bệnh lý và tình trạng sức khỏe.
Do đó, nếu triệu chứng này xuất hiện đơn lẻ, vẫn chưa đủ điều kiện để kết luận rằng bạn bị ngộ độc thực phẩm.
Tiêu chảy cũng có thể là một dấu hiệu của ngộ độc thực phẩm.
Tiêu chảy là biểu hiện ngộ độc thực phẩm phổ biến, là tình trạng đi phân lỏng trên 3 lần trong khoảng 24 giờ.
Đây là một triệu chứng trúng thực điển hình xảy ra khi tình trạng viêm kéo dài khiến cho ruột làm việc kém hiệu quả trong quá trình tái hấp thu nước và các chất lỏng khác tiết ra trong quá trình tiêu hóa.
Tình trạng tiêu chảy cũng có thể đi kèm với những triệu chứng của ngộ độc thực phẩm khác như cảm giác luôn muốn đi vệ sinh, đầy hơi hoặc đau bụng.
Tần suất bị tiêu chảy nhiều có thể do cơ thể bị mất nước và các khoáng chất, nặng hơn có thể tụt huyết áp.
Do đó, điều quan trọng là bạn cần phải bổ sung đầy đủ nước để duy trì lượng nước cho cơ thể, ổn định tuần hoàn.
Để kiểm tra xem có bị mất nước hay không, bạn hãy theo dõi màu nước tiểu của mình.
Bình thường màu nước tiểu là màu vàng nhạt hoặc trong.
Nếu nước tiểu sẫm màu hơn, lượng nước tiểu ít đi, cảm giác luôn khát nước, môi khô là dấu hiệu cảnh báo tình trạng mất nước nghiêm trọng.
Đau đầu cũng là một biểu hiện của ngộ độc thực phẩm.
Theo bác sĩ Việt Anh, ngoài hai dấu hiệu kể trên thì đau đầu, chóng mặt cũng có thể là dấu hiệu bị ngộ độc thực phẩm.
Tuy nhiên, bạn cũng có thể bị nhức đầu do một số nguyên nhân khác như căng thẳng, uống quá nhiều rượu, thức ăn có nhiều bột ngọt, mất nước và mệt mỏi.
Do đó, dấu hiệu ngộ độc thực phẩm luôn là nôn mửa và tiêu chảy dẫn tới đau đầu.
Đặc biệt, triệu chứng này xảy ra khi bệnh nhân mất nước và sốt.
Khi bị ngộ độc thực phẩm, người bệnh sẽ cảm thấy mệt mỏi và chán ăn.
Trong một phần của phản ứng miễn dịch, cơ thể sẽ giải phóng ra các chất hóa học được gọi là cytokine.
Cytokine có vai trò quan trọng giúp điều hòa phản ứng miễn dịch của cơ thể đối với tình trạng nhiễm trùng bằng cách.
Truyền thông tin cho tế bào miễn dịch và tìm đến tiêu diệt mầm bệnh.
Quá trình này diễn ra với những biểu hiện như sốt, đau cơ, chán ăn, mệt mỏi.
Do đó, nếu bạn cảm thấy đuối sức hoặc mệt mỏi do bị ngộ độc thực phẩm.
Điều tốt nhất bạn nên làm đó là lắng nghe cơ thể và hãy nghỉ ngơi để sức khỏe hồi phục.
Buồn nôn và nôn.
Buồn nôn và nôn là dấu hiệu tự nhiên thường xảy ra của những người bị ngộ độc thực phẩm.
Điều này xuất hiện khi cơ bụng và cơ hoành co bóp.
Khiến bạn phải đưa những chất có trong dạ dày ra khỏi hệ thống tiêu hóa qua đường miệng.
Đây là một cơ chế bảo vệ xảy ra khi cơ thể của bạn gắng sức loại bỏ đi các sinh vật.
Độc tố nguy hiểm mà nó phát hiện có hại.
Trong thực tế, dấu hiệu ngộ độc thực phẩm thường dẫn tới những cơn nôn mửa kéo dài.
Sau đó người bệnh sẽ giảm dần mức độ, tuy nhiên cũng có người lại nôn mửa liên tục nhiều hơn.
Cách tốt nhất là bạn hãy đến gặp bác sĩ hoặc dược sĩ để tránh tình trạng nôn mửa gây ra mất nước.
Ớn lạnh, rùng mình.
Dùng mình ớn lạnh là dấu hiệu của ngộ độc thực phẩm khi người bệnh có thêm những triệu chứng tiêu chảy.
Theo các chuyên gia sức khỏe, cảm giác ớn lạnh có thể xảy ra khi cơ thể của bạn run lên để tăng nhiệt độ cơ thể.
Kết quả của việc cơ bắp hoạt động co bóp và thư giãn nhanh chóng nhằm tạo ra nhiệt.
Trên thực tế, tình trạng ớn lạnh thường đi kèm với những cơn sốt.
Sốt là một dấu hiệu của ngộ độc thực phẩm khi nhiệt độ cơ thể của bạn tăng lên 38 độ C.
Đây cũng là triệu chứng phổ biến của nhiều bệnh nhân xuất hiện một phần ở trong cơ chế phòng thủ tự nhiên của cơ thể.
Sự gia tăng nhiệt độ làm tăng hoạt động của các tế bào bạch cầu, giúp bạn chống lại sự nhiễm trùng.
Sốt làm tăng kích thích sự gia tăng nhiệt độ để giải phóng bởi hệ thống miễn dịch hoặc vi khuẩn truyền nhiễm đã xâm nhập vào cơ thể.
Vậy, cần làm gì để phòng ngừa ngộ độc thức ăn?
Việc phòng ngừa ngộ độc thức ăn cần phải được chú trọng, nên ăn chín uống sôi, rửa tay bằng xà phòng trước khi hoặc sau khi đi vệ sinh, nhất là những người chế biến thực phẩm.
Tránh dùng những loại thực phẩm nguyên liệu không đảm bảo an toàn như trứng bị vỡ, thịt cá hải sản không tươi.
Thực hiện nguyên tắc an toàn vệ sinh thực phẩm khi chế biến, không để lẫn lộn nguyên vật.
Và thực phẩm chín nhằm giúp ngăn ngừa nhiễm khuẩn chéo. Bảo quản thực phẩm đúng cách, không để thực phẩm đã nấu ở nhiệt độ quá lâu trong phòng.
Xem hạn sử dụng in trên bao bì và chỉ số an toàn, chất lượng của thực phẩm.
Khi chế biến rau củ quả phải rửa thật kỹ, rửa sạch dưới vỏ nước trước khi dùng.
Cần phải rửa tay, dao, thớt ngay sau khi xử lý thực phẩm tươi sống.
Thực phẩm được bảo quản trong tủ lạnh, giữ nhiệt độ 40 độ C hoặc thấp hơn.
Tủ đông, nhiệt độ khoảng 0 độ.
cần phải rửa tay dao thấp hơn